Mới đây, Bộ Y tế đã ban hành quyết định công bố bãi bỏ 12 thủ tục hành chính.
Trong đó có thủ tục về cấp giấy khám sức khỏe cho người lái xe, khám sức khỏe định kỳ của người lái ô tô.
Nhiều người đã cho rằng việc bãi bỏ thủ tục hành chính này là đồng nghĩa với việc không cần khám sức khỏe trước khi thi bằng lái xe.
Về vấn đề này, Bộ Y tế cho biết, thực hiện luật khám bệnh chữa bệnh năm hai nghìn.
Và Nghị định số 96/2023 NDCP ngày 30 tháng 12 năm 2023 của Chính phủ.
Quy định chi tiết một số điều của luật khám bệnh chữa bệnh.
Ngày 31 tháng 12 năm 2023, Bộ trưởng Bộ Y tế ban hành thông tư số 32 2023 tt bit.
Quy định chi tiết một số điều của luật khám bệnh chữa bệnh.
Theo quy định tại Thông tư số 02/2017 tt vpcp ngày 31 tháng 10 năm 2017 của Văn phòng Chính phủ.
Hướng dẫn về nghiệp vụ kiểm soát thủ tục hành chính.
Ngày 6 tháng 2 năm 2024, Bộ trưởng Bộ Y tế ban hành quyết định số 295 QĐ-BIT.
về việc công bố thủ tục hành chính
Tục hành chính mới ban hành và bị bãi bỏ thuộc phạm vi chức năng quản lý của Bộ Y tế.
Quy định tại thông tư số 32/2023 TT-BIT của Bộ trưởng Bộ Y tế quy định chi tiết một số điều của luật khám bệnh chữa bệnh.
Cụ thể, tại quyết định số 295 QĐ-BIT đã bãi bỏ 12 thủ tục hành chính.
Trong đó 9 thủ tục hành chính từ số 01 đến số 06.
Cụ thể, 1. Cấp giấy chứng nhận sức khỏe cho thuyền viên làm việc trên tàu biển Việt Nam.
Theo tiêu chuẩn quy định tại phụ lục 1.
Cấp giấy chứng nhận sức khỏe cho thuyền viên làm việc trên tàu biển Việt Nam.
Theo tiêu chuẩn sức khỏe tại phụ lục 1.
Nhưng mắc một hoặc một số bệnh tật quy định tại phụ lục 2.
Khám sức khỏe định kỳ cho thuyền viên làm trên tàu biển Việt Nam.
Cấp giấy khám sức khỏe cho người lái xe.
Khám sức khỏe định kỳ cho người lái xe ô tô.
Cấp giấy khám sức khỏe cho người từ đủ 18 tuổi trở lên.
Cấp giấy khám sức khỏe cho người chưa đủ 18 tuổi.
Cấp giấy khám sức khỏe cho người mất năng lực hành vi dân sự.
Hoặc không có hành vi dân sự hoặc hạn chế năng lực hành vi dân sự.
Khám sức khỏe định kỳ.
Chín thủ tục trên không phải thủ tục hành chính mà là quy trình.
Kỹ thuật chuyên môn được cán bộ y tế triển khai thực hiện.
Theo chức năng nhiệm vụ được phân.
Để thực hiện theo quy định tại khoản 20 điều 2 Luật Khám bệnh chữa bệnh năm 2023.
Khám sức khỏe là việc khám bệnh để xác định tình trạng sức khỏe.
Phân loại sức khỏe hoặc phát hiện, quản lý bệnh.
Tại quyết định số 295 QĐ-BIT, thủ tục hành chính số 10, công bố cơ sở đủ điều kiện.
Thực hiện khám sức khỏe lái xe theo thẩm quyền của Bộ Y tế và các bộ ngành khác.
Và thủ tục hành chính số 11 công bố cơ sở đủ điều kiện thực hiện khám sức khỏe lái xe.
Theo thẩm quyền của Sở Y tế, bị bãi bỏ do đã được quy định tại quyết định số 159 QĐ-BIT.
ngày mười tám tháng 1 năm 2024 của Bộ Y tế về việc công bố thủ tục hành chính mới ban hành.
Thủ tục hành chính bị thay thế và bãi bỏ thuộc phạm vi chức năng quản lý của Bộ Y tế.
Quy định tại Luật Khám bệnh chữa bệnh số 15 2023 QH15 ngày 9 tháng 1 năm 2023.
Và Nghị định số 96/2023 NDCP quy định chi tiết một số điều của luật khám bệnh chữa bệnh.
Thủ tục hành chính số 15 tại mục thủ tục hành chính mới ban hành.
Bộ Y tế yêu cầu thủ trưởng Sở Y tế 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Bệnh viện, viện trực thuộc Bộ Y tế, bệnh viện trực thuộc trường đại học.
Y tế bộ ngành phổ biến, quán triệt, hướng dẫn, kiểm tra các tổ chức cá nhân.
Thuộc thẩm quyền quản lý, nghiêm túc thực hiện quy định tại Luật Khám bệnh chữa bệnh năm 2023.
Nghị định số 96/2023 NDCP, Thông tư số 32/2023 TT-BIT, Thông tư liên tịch số 24/2015 TTLT BIT BGTVT.
Ngày 21 tháng 8 năm 2015, Thông tư số 22/2017 TT-BIT ngày 12 tháng 5 năm 2017.
và các quy định có liên quan trong triển khai thực hiện việc.
Khám và cấp giấy khám sức khỏe nói chung.